Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban Kiểm tra Trung ương quán triệt các nghị quyết và hướng dẫn của Trung ương.
Thi hành chương 7, chương 8 điều lệ Đảng về kiểm tra, giám sát kỷ luật của Đảng.
Và triển khai chương trình hành động số 8 của Thành ủy.
Theo đó, chương 7, chương 8 điều lệ Đảng về công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật của Đảng.
Đã được Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 kế thừa các nội dung của Ủy ban Kiểm tra khóa 11.
Có bổ sung sửa đổi những vấn đề quan trọng về công tác kiểm tra, giám sát của Đảng.
Qua đó nhằm cụ thể hóa điều lệ Đảng phù hợp hơn với những phát sinh trong thực tế.
Để Ủy ban kiểm tra và đảng viên nắm vững trong quá trình triển khai thực hiện.
Đây là hai văn bản quan trọng và cơ bản đối với hoạt động của ngành kiểm tra và công tác kiểm tra, giám sát kỷ luật Đảng.
Nhận thức đúng, đầy đủ và triển khai thực hiện tốt hai văn bản này.
Chính là góp phần nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác kiểm tra, giám sát.
Đối với phương thức lãnh đạo của Đảng, tăng cường sự đoàn kết, thống nhất, nâng cao sức chiến đấu của Đảng.